Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái cho biết, các lực lượng chưa đủ căn cứ kết luận, sẽ thông tin đến các phóng viên trong thời gian sớm nhất.
Về khẩu súng gây án, qua kiểm tra xác minh, khẩu súng này đã được cấp phép sử dụng cho chính đối tượng Đỗ Cường Minh và giấy phép sử dụng vẫn còn thời hạn.
Trước đó, ngay sau khi biết thông tin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp có mặt tại Yên Bái để nắm tình hình, làm việc với lãnh đạo tỉnh và chỉ đạo giải quyết vụ việc.